Thưa quý vị, nhắn tin cho bạn gái của người khác và nhận cái kết thương tâm.
Đó là vụ việc vừa xảy ra tại Vĩnh Long.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Võ Tấn Phát sinh năm 2001.
Ngụ tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào khoảng 23 giờ đêm ngày 30 tháng 1.
Khi Võ Tấn Phát biết một nam thanh niên sinh năm 1996.
Trú tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, nhắn tin với bạn gái của Phát.
Nên Phát đã lấy con dao giấu vào trong túi quần rồi điều khiển xe đến nhà của người này để nói chuyện.
Tại đây, Phát đã xảy ra cự cãi và đánh nhau với thanh niên này.
Lúc này, một thanh niên sinh năm 1992 cùng chú tại xã Đồng Phú đã can ngăn.
Và nói với Phát chính là mình đã lấy điện thoại của thanh niên trên nhắn tin cho bạn gái Phát.
Sau đó giữa Phát và người này xảy ra cự cãi và đánh nhau.
Phát lấy con dao đang giấu trong túi quần đâm trúng vào vùng bụng và mặt của người này.
Rồi Phát điều khiển xe máy về nhà.
Nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ điều trị.
Vết thương bị đâm vào vùng hông làm thủng đại tràng.
Kết luận giám định thương tích là 82.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre cho biết.
Đang tiếp tục điều tra xử lý đối với Lê Trung Hiếu, sinh năm 1998.
trú tại xã An Thới, huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cùng với công an các đơn vị liên quan thuộc công an tỉnh Bến Tre.
Đã bắt quả tang Lê Trung Hiếu đang tàng trữ trên người hai túi ni lông.
Có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại khu vực ấp Phú Khương, xã Phú Lễ, huyện Ba Chi.
Khám xét nơi ở của Hiếu và khu vực lân cận, lực lượng chức năng.
Tiếp tục phát hiện thu giữ 29 gói ni lông.
Có chứa chất tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 700 gram.
Và 20 viên nén dạng thuốc lắc.
Tiến hành điều tra, Hiếu thừa nhận các chất tinh thể màu trắng.
Là ma túy dạng đá và viên nén là thuốc lắc.
Mua từ một đối tượng không rõ họ tên để bán lại cho các con nghiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Làm hợp đồng giả, thậm chí là dàn dựng các video clip.
Nhằm lấy lòng tin của nạn nhân.
Đó là thủ đoạn của nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Trong đó thì Hồ Hoàng Hôn sinh năm 1973.
Trú tại quận 8 tp hcm cầm đầu nhóm đối tượng trên.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra các thông tin giả.
Về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác.
Tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video được dàn dựng hình ảnh.
Và các hợp đồng mua bán giả để tạo lòng tin.
Các đối tượng đã tiếp cận dụ dỗ lừa được một người ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Chuyển hơn 3 tỷ đồng để tham gia vào đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến.
Sinh năm 1970, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn.
Về hành vi lừa bán sừng tê giác giả cho nạn nhân.
Quá trình truy bắt, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Cũng đã thu giữ các tăng vật có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án.
Và khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bắt di lý đối tượng Nguyễn Văn Khởi.
Trú tại xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Về đơn vị để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào cuối tháng 10 năm 2000.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn trình báo của một người dân.
Trú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng lừa bán củ hoa lay ơn trên mạng xã hội.
Rồi chiếm đoạt 10 triệu đồng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra.
Và xác định được đối tượng thực hiện vụ lừa đảo trên là Khởi.
Đang sinh sống tại tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt giữ thành công Khởi.
Bước đầu Khởi khai nhận đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chưa được xóa án tích.
Vào cuối năm 2022, Khởi ra tù và tiếp tục nảy sinh ý định.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác để lấy tiền tiêu xài.
Lúc này, Khởi đã lập tài khoản Facebook có tên là Hoa Tươi Đà Lạt.
Rồi tham gia vào nhiều hội nhóm mua bán các giống.
Của các loài hoa và trái cây trên Facebook.
Sau khi có liên hệ người mua, Khởi đã yêu cầu chuyển tiền đặt cọc.
Rồi chặn liên lạc chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2022 đến nay.
Khởi đã lừa được gần 100 bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, cháo biển số để trộm cắp xe máy là thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên thì nhiều bãi xe công cộng ở tp hcm.
Tiếp tục trở thành đích ngắm của các đối tượng trộm cắp.
Điển hình, công an quận 12 vừa bắt giữ nhóm đối tượng.
Cháo biển số xe cũ sang loại xe mới đắt tiền.
Rồi chiếm đoạt bán qua Campuchia tiêu thụ.
Bãi giữ xe của trường Đại học Lao động Xã hội cơ sở 2.
Trú đóng trên địa bàn quận 12 tp hcm.
Một ngày nhận trông giữ khoảng hơn 300 xe máy.
Của cả sinh viên và cán bộ nhân viên nhà trường.
Các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ.
Và có lưu lại hình ảnh biển số xe.
Thế nhưng trong hàng chục vụ tráo đổi thành công.
Nhiều xe máy trên địa bàn quận 12.
Quận Gò Vấp và huyện Hóc Môn.
Thì nhóm đối tượng đã tráo đổi và chiếm đoạt.
Trót lọt ba xe máy tại bãi giữ xe này.
Đề xuất với bãi xe là gắn thêm camera để quan sát.
Có thể ngồi ngoài có thể quan sát được.
Đằng sau khu mà khuất qua cái đợt vừa rồi.
Công an phường đã tuyên truyền vận động.
Là quản lý bãi xe cũng phải nâng cao.
Và anh em bảo vệ thì hỗ trợ thêm.
Chúng tôi cũng nhận thức được.
Và cố gắng là phải kiểm soát kỹ hơn.
Thứ hai là đội ngũ bảo vệ phải tăng cường.
Thường xuyên kiểm tra và theo dõi các đối tượng lạ.
Vào trường gửi xe.
Theo đánh giá của đội cảnh sát hình sự công an quận 12.
Sở dĩ các đối tượng lựa chọn tại các điểm bãi giữ xe công cộng.
Như chợ, chung cư, trường học, bệnh viện.
Là vì nơi đây có số lượng xe lớn.
Lại đông người ra vào khó kiểm soát.
Để thực hiện hành vi tráo biển số trộm cắp xe máy.
Mặc dù đây là thủ đoạn không mới.
Và công an đã truy xét bắt giữ được nhiều đối tượng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
Tuy nhiên gần đây, lợi dụng sơ hở.
Một số đối tượng lại tiếp tục sử dụng thủ đoạn này.
Để trộm cắp xe máy.
Qua cái vụ việc vừa khám phá.
Trong vòng có một tiếng đồng hồ.
Một đối tượng ra vào bãi xe 3 lần.
Nhưng mà bảo vệ vẫn không phát hiện được những khác thường đó.
Vẫn cho xe ra để mà cảnh báo phòng ngừa.
Cái loại tội phạm này.
Ngoài việc khi mà ra vào cổng.
Cái thẻ từ quét xong là phải đối chiếu biển số xe.
Phải đối chiếu về đặc điểm nhận dạng.
Con người điều khiển xe đó.
Yêu cầu tháo khẩu trang ra để nhận diện khuôn mặt.
Người dân khi vào bãi giữ xe là.
Không nên bỏ những tài sản có giá trị.
Trong cốp xe, đặc biệt là cái thẻ giữ xe.
Là cũng không được bỏ vào cốp xe.
Còn ngoài ra có thể là bãi giữ xe có thể trang bị thêm.
Những hệ thống camera.
Trong các vị trí để xe cũng phải có hệ thống trang bị.
Camera để mà đối tượng nó nhìn thấy.
Là nó không có cái cơ hội để nó ngồi.
Để nó tráo cái biển số được.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Bảo vệ tài sản của mình, lắp đặt thêm.
Khóa chống trộm, thiết bị giám sát, thiết bị báo động.
Để xe gần chỗ bảo vệ, không khuất tầm nhìn.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Cần kịp thời thông báo cho lực lượng công an.
Để điều tra bắt giữ.
Tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai vừa xảy ra một vụ đuối nước.
Khiến một nạn nhân 17 tuổi tử vong.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 7 tháng 4.
Nam thiếu niên trên cùng với bố.
Đi dạo tại tiểu khu đô thị số 18.
Thuộc tổ 13, phường Bắc Cường.
Khi đến khu vực có hồ nước sâu.
Do trước đây một đơn vị san lấp mặt bằng để lại.
Nam thiếu niên trên đã nhảy xuống nghịch.
Và bị đuối nước.
Được biết nạn nhân là trẻ có nhận thức hạn chế.
Không thể nói.
Khi phát hiện con bị đuối nước.
Người bố đã tìm mọi cách cứu nhưng không thành công.
Nhận được tin báo, lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai.
Đã được huy động để tìm kiếm.
Đến khoảng 17 h 45 phút cùng ngày.
Thi thể nạn nhân đã được tìm thấy.
Để bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Tổ công tác của Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cùng với người dân hai bên đường.
Và nhân viên nhà xe vừa kịp thời.
Tiến hành chữa cháy dập lửa kịp thời.
Cho toàn bộ hàng hóa trên một xe khách.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ 30 phút.
Ngày 8 tháng 4.
Tại km 558 300 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thôn Tân Sơn.
Xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh.
Xe ô tô mang biển số 49B.
Lưu thông theo hướng từ Bắc vào Nam.
Khi phát hiện thấy có khói bốc lên.
Từ khoang chứa hành lý.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã dừng phương tiện.
Vận động nhân dân hai bên đường.
Cùng với nhân viên nhà xe.
Sử dụng bình nước, bình cứu hỏa mini.
Và các vật dụng khác tiến hành chữa cháy.
Dập lửa kịp thời và.
Đảm bảo an toàn cho hành khách.
cũng như là hàng hóa trên xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hạ Thị Ngọc, chú huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức tạo hóa đơn giả.
Qua điện thoại để mua hàng.
Hạ Thị Ngọc đã chụp mã QR.
Của các cửa hàng gửi cho người tên Hoài.
Không rõ tuổi, địa chỉ cụ thể.
Quen biết qua mạng xã hội.
Để tạo hóa đơn mua quần áo, trả tiền quán cơm, mua đồ.
Tại cơ quan công an bước đầu.
Ngọc khai nhận đã liên tiếp thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với nhiều cửa hàng.
Trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đồng thời khai nhận đã nhờ một đối tượng tên Hoài.
Làm hóa đơn chuyển tiền giả.
Rồi trả cho Hoài tiền công.
Vào ngày 7 tháng 4, một người dân xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đến công an xã Thừa Đức trình báo về việc.
Nhặt được một bao đen giạt vào bờ biển.
Khu vực Cống Bế Nhỏ, ấp Thừa Tiên.
Bên trong có 23 gói hình chữ nhật.
Được đóng thành bánh.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Đại.
Biên phòng tỉnh Bến Tre, công an tỉnh Bến Tre.
Cùng các đơn vị liên quan tiến hành khám nghiệm.
Hiện trường thu giữ 23 gói ni lông trên.
Qua xét nghiệm nhanh, chất trong các gói ni lông.
Là ma túy dạng cocaine có tổng trọng lượng.
Gần 27 kg. Cơ quan chức năng.
Đang tiếp tục phối hợp xác minh làm rõ.
Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt quả tang đối tượng Trần Đình Vũ.
Sinh năm 2000, chú phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
trước đó tổ công tác một trăm bảy mươi một
Công an thị xã Điện Bàn đang thực hiện.
Nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đến khối phố Tứ Hà, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Phát hiện Trần Đình Vũ điều khiển.
Xe mô tô chạy ngược chiều có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe địch kiểm tra.
Và phát hiện trong người Vũ có một túi ni lông.
Trong suốt, bên trong có chứa chất rắn.
Dạng tinh thể màu trắng được xác định là.
Ma túy loại ketamin và hai viên nén.
Màu xám là ma túy loại MDMA.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Bắt quả tang đối với Trần Đình Vũ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Kiểm tra điểm kinh doanh chứa chữ hàng hóa.
Tại địa chỉ phường 15 quận 10.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ số lượng lớn.
Thuốc tân dược không có hóa đơn chứng tử.
Điểm kinh doanh chứa chữ.
Hàng hóa trên không có giấy đăng ký kinh doanh.
Theo quy định. Tại đây, đoàn kiểm tra đã phát hiện.
Gần 8.000 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng.
Trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Không ghi xuất xứ, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Không có tài liệu chất lượng kèm theo.
Không có hóa đơn chứng tử để chứng minh.
Nguồn gốc hàng hóa. Được biết toàn bộ.
Số hàng hóa là thuốc tân dược được mua.
Thu gom trôi nổi tại thị trường trong nước.
Toàn bộ số hàng hóa trên đã bị tạm giữ.
Để xử lý.
Sau thời gian theo dõi và áp dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an nước bạn Lào và các đơn vị liên quan.
Vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm, lẩn trốn.
Hai năm tại nước bạn Lào.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm.
Lương Văn Bún sinh năm 1981.
Chú huyện Tương Dương, truy nã về tội.
Giết người và Lê Văn Điền sinh năm 1968.

Truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào năm 2002.
Do mâu thuẫn đất đai, Lương Văn Bún.
Đã dùng súng bắn tử vong một người đàn ông.
Chú cùng bản. Sau khi gây án, đối tượng này.
Đã đưa vợ con bỏ trốn sang Lào.
Theo đường tiểu ngạch.
Còn đối tượng Lê Văn Điền, sau khi biết đồng bọn.
Trong cùng vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị bắt cũng đã bỏ trốn.
Tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Quá trình sinh sống tại Lào.
Hai đối tượng đã gặp quen biết nhau.
Để che giấu tung tích lai lịch.
Hai đối tượng đã thay tên đổi họ.
Thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Sinh sống tại các khu vực đồi núi hẻo lánh.
Có mật độ dân cư thưa thớt.
Nhằm tránh sự phát hiện bắt giữ của cơ quan chức năng.
Sau thời gian áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vào ngày 4 tháng 4 năm 2024.
Tại thành phố Viêng Trăn, Lào.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt thành công hai đối tượng trên.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã di lý.
Hai đối tượng trên về công an Nghệ An.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.